Cơ quan an ninh điều tra công an Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa lưu động xét xử vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Kim Sa, trú tại thôn 1 xã Tam Hải, huyện Núi Thành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 1995 đến cuối năm 1997, lợi dụng sự quen biết, tin tưởng của khách hàng.
Và những người thân quen tại xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, Lê Kim Sa cùng chồng là Trần Tấn Hoàng.
Đã dùng thủ đoạn hứa trả lãi suất cao để chiếm đoạt tiền và vàng của 132 người bị hại với tổng trị giá gần 600 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Kim Sa mức án 15 năm tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Lê Kim Sa có trách nhiệm phải bồi thường 667,7 chỉ vàng và số tiền.
Gần 87 triệu đồng cho người bị hại.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình vừa bắt giữ đối tượng Ngô Thanh Tùng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 6,8 gam ma túy đá, một súng K54 cùng 5 viên đạn và 20 triệu đồng.
Ngô Thanh Tùng là đối tượng nghiện ma túy đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận mua ma túy từ thành phố Hải Phòng về.
Chia nhỏ rồi thuê xe ô tô tự lái đi bán cho các đối tượng nghiện.
Trên địa bàn thành phố Thái Bình.
Để tiếp tục tăng cường quản lý giá cước vận tải trong bối cảnh giá xăng dầu giảm sâu trong thời gian vừa qua.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải quyết định thành lập 3 đoàn kiểm tra công tác quản lý và thực hiện kê khai niêm yết giá cước vận tải.
Trong quyết định này, đoàn kiểm tra tại khu vực phía Bắc do lãnh đạo vụ vận tải Bộ Giao thông Vận tải làm trưởng đoàn.
Kiểm tra công tác quản lý và thực hiện kê khai niêm yết giá cước vận tải bằng xe ô tô khu vực miền Bắc.
Giá dịch vụ vận chuyển hàng không trong cả nước, đoàn kiểm tra tại khu vực miền Nam do lãnh đạo thanh tra Bộ Giao thông Vận tải làm trưởng đoàn.
Đoàn kiểm tra tại khu vực miền Trung do lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm trưởng đoàn.
Ngoài ra, các đoàn kiểm tra sẽ kiểm tra công tác phối hợp giữa bến xe và doanh nghiệp vận tải trong quản lý vé, công tác bán vé, niêm yết giá cước tại bến.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải yêu cầu các đoàn kiểm tra thanh tra phải hoàn thành trước ngày 20 tháng 10 năm 2015.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.